Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội thảo phát triển đô thị Đà Lạt gắn với bảo tồn.
Theo định hướng quy hoạch chung thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đây là sự kiện trong 16 chương trình chính của Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7.
Hơn 100 chuyên gia về quy hoạch đô thị, kiến trúc, các nhà quản lý chuyên ngành trong nước tham dự.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá thực trạng quỹ bảo tồn kiến trúc.
Công tác bảo tồn qua các lần quy hoạch đô thị Đà Lạt, đưa ra các giải pháp bảo tồn trong xu hướng đô thị hóa.
Và định hướng công tác quản lý, bảo tồn kiến trúc, di sản, danh lam, thắng cảnh, cảnh quan thiên nhiên.
Theo hướng đô thị xanh, đô thị thông minh, đồng thời chia sẻ bài học kinh nghiệm quốc tế, trong nước về công tác quy hoạch, bảo tồn.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần phát huy giá trị các di sản kiến trúc, không gian đô thị, cảnh quan thiên nhiên.
Theo định hướng quy hoạch chung, xác định phát triển Đà Lạt là đô thị đặc thù của quốc gia và khu vực.
Từ đầu thế kỷ 20 đến nay, Đà Lạt đã qua 6 lần thực hiện việc quy hoạch, điều chỉnh, mở rộng.
Năm 2014, Thủ tướng Chính phủ có quyết định số 704 phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Lạt.
và vùng phụ cận đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Theo đó, khái quát toàn bộ hình thái và bản sắc đô thị Đà Lạt gồm các công trình, di sản kiến trúc.
Tính đặc thù về tự nhiên, văn hóa, lịch sử với tính chất của 4 khu đô thị và hai trục cảnh quan.